ngày hai tháng mười tại tỉnh hải dương ủy ban nhân dân tỉnh hải dương tổ chức hội nghị tổng kết mười năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Sau gần 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, bộ mặt nông thôn Hải Dương đã đổi mới rõ rệt.
Hiện nay bình quân mỗi xã trong tỉnh đạt 18,65 tiêu chí, có 190 trên 220 xã được công nhận chuẩn nông thôn mới.
Dự kiến cuối năm có thêm 10 xã đạt chuẩn nông thôn mới, có khoảng 5 đến 10 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới cấp cao, có 3 huyện, thành phố đã về đích nông thôn mới cấp huyện.
Thu nhập của người dân khu vực nông thôn đạt 42,8 triệu đồng một người một năm.